Vào đầu giờ chiều ngày hôm nay 17 tháng 10, một đám cháy lớn đã xảy ra tại một cửa hàng điện gia dụng.
Trên đường tỉnh lộ 10, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Theo các nhân chứng, thời điểm trên, lửa bất ngờ bùng phát tại cửa hàng bán đồ điện gia dụng.
Trên đường tính lộ 10, phường An Lạc A, quận Bình Tân.
Phát hiện vụ việc, người dân xung quanh đã huy động thiết bị chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng không được.
Ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh và có chiều hướng lan sang các khu vực lân cận.
Khiến nhiều người ôm tài sản ra ngoài để hạn chế thiệt hại. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Đã huy động nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Và phải sau gần một giờ nỗ lực, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã làm gần như toàn bộ tài sản bên trong của cửa hàng điện gia dụng bị thiêu rụi, nhà đổ sập.
Theo người dân, thời điểm xảy ra cháy, bốn người trong cửa hàng điện gia dụng kịp chạy ra ngoài thoát thân.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại do cháy gây ra đang được làm rõ.